Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã nghe báo cáo về tình hình thực hiện nhiệm vụ của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đồng thời chỉ đạo giải quyết một số khó khăn vướng mắc và đề xuất để ngành bảo hiểm xã hội thực hiện tốt nhiệm vụ.
Phát biểu kết luận, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, chính sách an sinh xã hội là thước đo trình độ phát triển của một đất nước.
Do vậy, việc thực hiện tốt chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là mục tiêu mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam và các bộ ngành liên quan cần tiếp tục triển khai thực hiện.
Để đạt được mục tiêu đến năm 2020 có 90% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Bộ Y tế nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Cải cách thủ tục hành chính trong giám định, khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Tăng cường tuyên truyền về lợi ích của bảo hiểm y tế để thu hút nhiều người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bảo hiểm xã hội Việt Nam cần tiếp tục tìm giải pháp để hơn 2 triệu người trong tổng số hơn 10 triệu người có hợp đồng lao động được tham gia bảo hiểm xã hội.